Đặc biệt, chuyến thăm Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 5 tháng 3 năm 2017.
Được đánh giá là có ý nghĩa lịch sử, là một mốc quan trọng mang tính biểu tượng cho quan hệ hai nước.
Điều thể hiện rõ nhất sự phát triển của mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản là việc nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản đã đến thăm Việt Nam vào cuối tháng 2 năm 2000.
Chuyến thăm này đã thể hiện rõ nhất tình cảm của nhà vua Nhật Bản dành cho Việt Nam.
Theo tôi, chuyến thăm đó là biểu tượng của mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam.
Nhật Bản hiện là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam và là nước G7 đầu tiên công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam tháng 10 năm 2011.
Đến nay, Nhật Bản đã trở thành nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ hai, đối tác thương mại lớn thứ tư và đối tác lớn thứ ba về du lịch của Việt Nam.
Tính đến hết năm 2016, Nhật Bản có hơn 3.200 dự án đầu tư còn hiệu lực tại Việt Nam với tổng vốn đầu tư đăng ký là hơn 42 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm tới 15% tổng vốn FDI vào Việt Nam.
Theo báo cáo mới công bố của Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO.
Ngày càng có nhiều doanh nghiệp Nhật Bản mong muốn mở rộng hoạt động đầu tư tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp Nhật Bản đã nêu ra ba thuận lợi khi đầu tư vào Việt Nam.
Trong đó thuận lợi đầu tiên là Việt Nam có nền chính trị và xã hội ổn định.
Ưu điểm thứ hai là thị trường quy mô và tiềm năng tăng trưởng. 新出大 国 構想 賞 っ てプログラム を 紹 介し
Ưu điểm thứ ba là chi phí nhân công rẻ.
Môi trường đầu tư ở Việt Nam khá hấp dẫn.
Hiện chúng tôi đang mở rộng phạm vi đầu tư ở khu vực.
Và đang lên kế hoạch tìm kiếm các đối tác, nhà cung cấp ở Việt Nam.
Chúng tôi dự định mở nhà máy sản xuất ở đây trong thời gian tới.
Các chuyên gia cho rằng để phát triển tiềm năng kinh tế giữa hai nước.
Cần thiết phải có sự hỗ trợ của chính phủ hai bên.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ Nhật Bản không dễ dàng đầu tư ra nước ngoài.
Vì vậy, tôi cho rằng nếu Việt Nam giải thích rõ cho các doanh nghiệp đó về môi trường đầu tư.
Giúp các doanh nghiệp Nhật Bản có thể dễ dàng nắm bắt những đặc thù của Việt Nam.
Tạo môi trường thuận lợi cho các doanh nghiệp Nhật Bản hoạt động.
Điều này sẽ giúp cho tình hình kinh tế ngày càng phát triển tốt.
Những thành công mà Việt Nam và Nhật Bản đã đạt được trong suốt 44 năm qua.
Là dấu mốc quan trọng góp phần củng cố và phát triển toàn diện quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Đáp ứng mong muốn và lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thực hiện kế hoạch cải cách hiện đại hóa ngành hải quan.
Tiếp theo chương trình triển khai thủ tục hải quan điện tử và cơ chế một cửa đối với cảng biển.
Trong thời gian tới, Tổng cục Hải quan sẽ tổ chức triển khai thủ tục hải quan điện tử.
Đối với phương tiện vận tải đường hàng không thông qua cơ chế một cửa quốc gia.
Theo quy định tại Nghị định 08/2015 NDCP cũng như thông lệ quốc tế.
Các hãng hàng không sẽ cung cấp trước thông tin cho cơ quan hải.
Quan và các cơ quan có liên quan để thực hiện việc phân tích thông tin.
Đảm bảo an ninh an toàn và phục vụ công tác nghiệp vụ của đơn vị.
Việc triển khai cơ chế một cửa quốc gia đối với đường hàng không sẽ giúp cơ quan hải quan.
Cũng như các cơ quan quản lý khác tại sân bay chủ động tiếp nhận thông tin khai báo về hàng hóa.
Hành khách trước chuyến bay, sàng lọc hành khách, hàng hóa có độ rủi ro cao.
Từ đó tạo thuận lợi, rút ngắn thời gian thực hiện thủ tục xuất nhập cảnh.
Xuất nhập khẩu cho hành khách, hàng hóa qua đường hàng không. Ưu điểm là nhìn thấy ngay.
Là cái hồ sơ nó sẽ được minh bạch hơn, nó sẽ được chuẩn hóa hơn theo đúng thông lệ quốc tế.
Cho thấy một cái bộ mặt mới của chúng ta đối với cộng đồng.
Hàng không là cửa ngõ đi ra thế giới, khuyến khích được công tác đầu tư vào du lịch.
Hãng hàng không mà giảm được chi phí thì khách hàng của hãng hàng không được hưởng lợi.
Đặc biệt là các doanh nghiệp khai thác hàng hóa chuyên chở theo đường hàng không.
Dự kiến cuối tháng 6 này.
Sau sân bay quốc tế.
Nội Bài, cơ chế một cửa quốc gia sẽ được thực hiện ở sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cùng với đó sẽ thực hiện thí điểm việc tiếp nhận khai thác dữ liệu bản khai hàng hóa điện tử của Vietnam Airlines.
Thông qua một cửa quốc gia đối với các chuyến bay xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh của Vietnam Airlines.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nắng nóng gay gắt và trên diện rộng những ngày qua đã khiến cho nhu cầu sử dụng điện tại một số tỉnh.
Tăng đột biến.
Tại Hải Phòng, nắng nóng khiến một số khu vực xảy ra tình trạng quá tải gây mất điện cục bộ.
Do đó, Điện lực Hải Phòng đã lên phương án bảo đảm nguồn điện tối ưu cho người dân và doanh nghiệp trong đợt nắng nóng cao điểm này.
Công ty Điện lực Hải Phòng đã triển khai phương án vận hành lưới điện trung áp tối ưu.
Khai thác tối ưu công suất các máy biến áp tại các trạm 110 kV.
Tăng cường công tác quản lý vận hành, kiểm tra và bảo đảm ứng trực 24 giờ trong ngày.
Tư dự phòng thay thế để thực hiện kịp thời các biện pháp san tải, cân, đảo pha, hoán đổi máy biến áp.
Để tăng cường khả năng cấp điện và xử lý nhanh các sự cố để cấp điện trở lại nhanh nhất.
Đặc biệt, nhân viên kỹ thuật thường xuyên đo, theo dõi công suất tại các trạm biến áp.
Phân phối vào thời điểm trưa, chiều và tối để chủ động biện pháp khắc phục, xử lý kịp thời.
Công ty thực hiện không cắt điện trong các tháng 5, 6, 7 và nhất là các dịp nắng nóng gay gắt.
Triển khai nâng công suất các máy biến áp, các khu vực gia tăng phụ tải hay xảy ra sự cố quá tải.
Nhằm chống quá tải cục bộ cho những khu vực phụ tải tập trung cao, đồng thời tăng cường tuyên truyền rộng rãi.
Trong nhân dân thực hiện tiết kiệm điện, hạn chế sử dụng đồng thời các thiết bị điện có công suất lớn.
Vào các giờ cao điểm nhằm hạn chế tới mức thấp nhất sự cố mất điện.
Còn tại Đà Nẵng, nắng nóng gay gắt đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Để xua tan cơn nóng, rất đông người dân và du khách đã đổ xô về các bãi biển để tắm, giải khát và đón gió.
Lượng du khách đến với thành phố Đà Nẵng trong những ngày này để tham gia các lễ hội tăng lên rất lớn.
Nhưng do nhiệt độ trong ngày tăng cao nên mọi người thường đợi đến chiều mát để tập trung về các bãi biển.
Tại thành phố này để giải nhiệt. Dù có xuống tắm biển hay không, mọi du khách đều cảm thấy dễ chịu hơn khi đến với biển.
Tôi thấy khi đến biển Đà Nẵng thì.
Biển ở đây rất đẹp, sạch sẽ, con người thì thân thiện ạ.
Với cái thời tiết nắng nóng khoảng tầm 39 40 độ như thế này thì đến với biển là điều tuyệt vời nhất ạ.
Đến đây cảm giác dễ chịu.
Không chỉ du khách, người dân tại thành phố Đà Nẵng cũng tranh thủ sau giờ làm việc.
Để đưa gia đình, đặc biệt là trẻ em, đến với các bãi biển để tránh nóng.
Lượng người đổ về các bãi biển thường tăng lên từ sau 5 giờ chiều.
Thời tiết đây là.
Mình ở trong nhà thì thời tiết là nhiệt độ 35 36 độ chứ ngoài đây là.
Mình mà ra biển là thời tiết nó mát mẻ hơn chứ không có như những cái biển khác.
Mình thấy thoải mái chứ.
Biển đây sạch sẽ, không khí cũng thoáng nữa.
Mình cho con nít đi rất là tốt.
Thời tiết mấy hôm nay rất là nóng nắng.
Thành ra là coi như là ở nhà nóng chịu không nổi.
Buổi chiều đi làm về là tranh thủ những cái giờ mà tan tầm dẫn con dẫn cháu.
Để mà đi tắm biển để hưởng những cái không khí này mà thay đổi. Và.
Thành ra là con người nó sẽ khỏe hơn, tốt hơn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân và du khách.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn đã được tăng cường tại các bãi biển.
Và thời gian trực cũng được duy trì nhiều hơn.
Đây là nói chung là đầu mùa hè.
Nói chung là thường xuyên là lượng khách rất đông.
Cho nên là lực lượng anh em cứu hộ chúng tôi thường xuyên cảnh giác.
Và tăng cường coi như.
Cứu hộ là để đảm bảo an toàn cho khách tắm biển trong cái mùa hè này.
Dù lượng khách tăng đột biến trong những ngày cuối tuần như thế này.
Nhưng do có sự chuẩn bị từ trước nên công tác vệ sinh và đảm bảo an toàn.
Tại các bãi biển Đà Nẵng vẫn luôn được đảm bảo.
Cả người dân và du khách đều cảm thấy hài lòng khi được vui chơi.
Tắm mát tại các bãi biển sạch đẹp như thế này.
Thời tiết nắng nóng khiến nguy cơ cháy rừng tại các địa phương tăng cao.
Tại Quảng Trị, trong những năm gần đây chưa xảy ra vụ cháy rừng lớn nào.
Nhưng bắt đầu vào mùa nắng nóng, các lực lượng chức năng luôn được đặt.
Trong tình trạng ứng phó khẩn cấp để đề phòng nguy cơ cháy rừng.
Cứ đều đặn mỗi tuần hai lần, các cán bộ của Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Lưu vực sông Bến Hải, tỉnh Quảng Trị thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Trên khu vực rừng mà mình được giao nhiệm vụ quản lý.
Đơn vị thì tổ chức triển khai là trực cháy.
Bố trí trực 24 giờ trên 24 giờ.
Ngoài ra thì các tổ bảo vệ rừng là thường xuyên là có mặt.
Tại những nơi mình nhận trực tiếp nhận quản lý bảo vệ.
Là cũng làm trực tiếp làm công tác chữa cháy.
Nhờ làm tốt công tác phòng chống cháy rừng mà 3 năm trở lại đây.
Trên khu vực rừng phòng hộ lưu vực sông Bến Hải không có vụ cháy rừng nào xảy ra.
Hiện nay, phần lớn rừng đã được giao cho người dân quản lý.
Nên tại các địa phương có rừng, công tác tuyên truyền luôn được đặt lên hàng đầu.
Huyện đã.
Tổ chức.
Ký cam kết.
Cũng như tuyên truyền công tác bảo vệ rừng.
Đối với từng hộ dân.
Đồng thời có liên kết.
Đối với các hộ trong quá trình bảo vệ rừng.
Và lập các bộ hồ sơ.
Liên quan đến rừng.
Của các cá nhân trên địa bàn.
Để phân chủ ra quản lý.
Cho một cách rất hợp lý.
Toàn tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 236.
hai trăm ba mươi sáu ha rừng tự nhiên
Và rừng trồng.
Để làm tốt công tác phòng chống cháy rừng.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều phương án.
Đặc biệt là.
Phương án 4 tại chỗ.
Trong đó về lực lượng và phương tiện.
Luôn được tỉnh Quảng Trị chuẩn bị sẵn sàng.
Đã chỉ đạo thực hiện đồng bộ các giải pháp, trong đó chúng ta tiếp tục tuyên truyền cho người dân về cái nguy cơ tác hại do cái cháy rừng gây ra.
Chuẩn bị cũng như triển khai các cái phương án để phòng chống chữa cháy rừng, thực hiện các cái giải pháp lâm sinh, các giải pháp về kỹ thuật để hỗn giao các loài cây để thực hiện lâu dài cái công tác mà phòng chống chữa cháy rừng.
Bắt đầu vào mùa nắng nóng.
Kèm theo gió phơn Tây Nam thổi mạnh.
Việc cháy rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nên rất cần sự vào cuộc của cả cộng đồng.
Và quan trọng nhất.
Vẫn là ý thức của mỗi người dân.
Có như vậy, công tác phòng chống cháy rừng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị mới đạt hiệu quả cao.
Tiếp theo chương trình.
Bình Định thành lập tổ.
Công tác thẩm định chất lượng tàu vỏ thép.
Vải thiều Bắc Giang.
Mất mùa được giá.
Trước thực trạng nhiều tàu vỏ thép đóng mới.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Bị hư hỏng phải nằm bờ.
Hoặc phải chờ sửa chữa liên tục.
Tỉnh Bình Định đã thành lập tổ công tác.
Thẩm định chất lượng tàu vỏ thép.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa công bố.
Quyết định thành lập tổ thẩm định.
Chất lượng tàu cá vỏ thép đóng mới.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo đó, tổ công tác sẽ có 8 thành viên.
Do một phó giám đốc Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định làm tổ trưởng.
Các thành viên còn lại gồm cán bộ.
Thuộc Công an tỉnh, Sở Tư pháp.
Kỹ sư, đăng kiểm viên, giám định viên chuyên ngành.
Tổ công tác sẽ thẩm định, đánh giá.
Xác định rõ chất lượng, nguồn gốc sản phẩm.
và tính năng hoạt động của vỏ tàu.
Máy tàu và các thiết bị được thi công.
Cung cấp cho tàu vỏ thép so với hợp đồng.
Đã ký giữa ngư dân với cơ sở đóng tàu.
Sau khi thẩm định, tổ công tác.
Tổng hợp báo cáo kết quả và đề xuất.
Biện pháp giải quyết cho ban chỉ đạo tỉnh.
Xem xét quyết định. Hiện Bình Định có
Tàu vỏ thép được đóng mới.
Theo Nghị định 67. Tuy nhiên, khi đưa vào.
Khai thác, rất nhiều tàu bị hư hỏng máy móc.
Không được sửa chữa kịp thời, ảnh hưởng.
Lớn đến sản xuất và trả nợ của chủ tàu.
Những ngày này, tại các vùng.
Vải sớm tỉnh Bắc Giang, người dân.
Đã bước đầu thu hoạch vải bán ra thị trường.
Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Ngay từ sáng sớm, tại các điểm.
Giao thông liên xã liên thôn.
Đã có sự góp mặt của xe tải.
Xe container và thương lái. Năm nay.
Giá bán vải thiều sớm Bắc Giang.
Giao động từ 25.000 đồng đến 45.
đồng một kg cao hơn.
Năm trước khoảng 10.000 đồng.

Của biến đổi khí hậu, nắng nóng kéo dài.
Rét đến muộn kèm theo rét đậm rét hại.
Kéo dài dẫn đến xáo trộn về.
Sinh trưởng và phát triển của cây vải thiều.
Chính vì vậy, vải thiều ra hoa muộn.
Tỷ lệ ra hoa và đậu quả giảm nhiều.
Sản lượng vải năm hai nghìn.
Tại Lục Ngạn ước tính chỉ đạt 55.

so với những năm trước.
Trong đó vải thiều chín sớm có diện tích.
Là 1.750 ha.
Dự kiến cho thu hoạch 15.000 tấn.
Còn lại là vải thiều chính vụ. Nay kiểu thời tiết nó kiểu nó không thuận lợi, thế là nó mất mùa, nó xấu mà ít nước nữa không, thế là quả nó kẹ nhiều lắm, nó không đẹp như năm ngoái. Năm nay nó mất mùa, sản lượng nó ít lắm, coi như là hầu như là mất 100%, 99%. Làm vải thì nó năng suất hay không thì nó do thời tiết với lại mình làm nữa.
Mặc dù bị ảnh hưởng bởi.
Thời tiết dẫn đến năng suất thấp.
Thế nhưng những ngày này giá vải thiều sớm.
Lại cao hơn so với những năm trước.
Giá vải giao động từ 25.000 đến 45.000.

Riêng vải thu hoạch tại các nhà vườn sản xuất.
Theo tiêu chuẩn Global Gap và Việt Gap.
Có thể bán với giá cao hơn so với.
Những vườn nuôi trồng khác từ 30 đến 40 nghìn đồng.
Trên 1 kg.
Do chất lượng vải và mẫu mã được.
Các thương lái đánh giá cao.
Cách đây khoảng tầm 3, 2.
Ngày trước thì là vải Thanh Hà là.
Bảy mươi 50. Đấy là giá cao nhất.
Còn thì trung bình là 45.
Nhưng mà từ hôm qua.
Trở về đây thì rẻ.
Hôm qua thì giá cao nhất là 4 5.
Còn trung bình.
thì giá ba mươi năm bốn mươi
Một số sọt sáng sớm.
40 với 38 và Thanh Hà.
Còn thì về sau.
Có 35 thôi là cao nhất.

Mặc dù năm.
Nay vải mất mùa.
Nhưng chất lượng quả vải của Bắc Giang.
Năm nay tốt hơn những năm trước.
Mẫu mã quả vải cũng được nâng cao.
Do có sự quan tâm đầu tư chăm sóc.
Giám sát quy trình sản xuất chặt chẽ hơn.
Ngay từ đầu vụ.
Do vậy giá bán cao hơn so với những năm trước.
Hy vọng năm nay sẽ có thị trường tiêu thụ tốt hơn.
Mang lại thu nhập cao hơn.
Cho bà con nông dân trồng vải.
Tối ngày ba tháng 6.
Tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Đã diễn ra lễ khai mạc.
Ngày hội xoài Yên Châu hai nghìn.
Đây là sự kiện lớn nhất từ trước đến nay.
Của tỉnh Sơn La.
Nhằm mục đích tuyên truyền, quảng bá.
Thương hiệu xoài Yên Châu nói riêng.
Và xoài Sơn La nói chung.
Đến với đông đảo bạn bè và du khách.
Trong và ngoài tỉnh.
Ngày hội xoài Yên Châu năm 2000.
Có 26 gian hàng trưng bày.
Các sản phẩm nông sản nổi tiếng của tỉnh Sơn La.
Trọng tâm là giới thiệu.
Hai giống xoài lâu đời và nổi tiếng của địa phương.
Là xoài tròn và xoài hồi.
Đây là hoạt động có ý nghĩa lớn.
Trong quá trình xây dựng và phát triển thương hiệu.
Xoài Sơn La. Được biết, trong thời gian vừa qua.
Ba tấn xoài đầu tiên của tỉnh.
Đã được xuất khẩu sang thị trường Australia.
Một trong những thị trường lớn.
Và khó tính trên thế giới.
Tính riêng năm 2016, giá trị sản xuất.
Của cây xoài đạt 122.831 triệu đồng.
Chiếm 12,92% giá trị xuất khẩu cây ăn quả.
Thông qua sự kiện này.
Tỉnh Sơn La hy vọng nhận được sự quan tâm.
Giúp đỡ của các cơ quan nhà nước.
và các doanh nghiệp để giúp cho ngành xoài Sơn La.
Tìm được hướng đi đúng đắn.
Mang lại giá trị kinh tế cao cho đồng bào.
Các dân tộc tỉnh Sơn La nói riêng.
Và sự phát triển của cả tỉnh nói chung.
Nhằm hưởng ứng Ngày Du lịch Việt Nam.
Mùng 9 tháng 7 hàng năm, Sở Văn hóa Thể thao.
Và Du lịch thành phố Cần Thơ.
Và Ủy ban Nhân dân quận Cái Răng.
Sẽ tổ chức ngày hội du lịch.
Văn hóa chợ nổi Cái Răng.
Từ ngày bảy đến ngày chín tháng 7.
Đây là hoạt động thường niên.
Của ngành du lịch thành phố và quận Cái Răng.
Đồng thời tạo điểm nhấn.
Cho du lịch Cần Thơ năm hai nghìn.
Ngày hội du lịch văn hóa chợ nổi Cái Răng.
Được tổ chức tại số 17 trên 12.
Đường Võ Tánh, nhà kho nông trường Sông Hậu.
Và một số điểm phụ cận.
Trên địa bàn quận Cái Răng và quận Ninh Kiều.
Theo kế hoạch sẽ có 15 hoạt động.
Diễn ra trong đó có 4 điểm nhấn.
Lễ khai mạc, diễu hành ghe.
Tàu du lịch trên sông.
Tổ chức hoạt động chợ trên sông.
Và giải đua vỏ composite.
So với năm trước, ngày hội sẽ kéo dài hơn một ngày.
Có thêm nhiều hoạt động mới.
Như hội thi mô hình chợ nổi Cái Răng.
Tổ chức hoạt động chợ trên sông.
Đua thuyền rồng, trình diễn bánh xèo.
Kỷ lục Guinness Việt Nam.
Ngoài ra, ngày hội du lịch văn hóa chợ nổi Cái Răng.
Còn nhiều hoạt động bên lề như hội thi.
Tạo hình trái cây, giao lưu đờn ca tài tử.
Các gian hàng ẩm thực, bánh dân gian Nam Bộ.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ.
Trong dịp này, ngành du lịch sẽ công bố.
Bộ nhận diện thương hiệu du lịch Cần Thơ.
Gồm logo, slogan và trao giải cho các tác giả.
Trong những năm qua, sản xuất nấm.
Phần lớn vẫn ở quy mô hộ gia đình.
Nên giá trị mà những mô hình này đem lại.
Vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Tuy nhiên, bằng việc ứng dụng công nghệ cao.
Trong sản xuất đã giúp nâng cao năng suất.
Và chất lượng sản phẩm.
Bên cạnh đó còn dần thay đổi được tư duy.
Và nhận thức của người nông dân.
Trong sản xuất nông nghiệp.
Đây là khu nhà xưởng trồng nấm.
Với diện tích 5.000 m hai của công ty cổ phần KMS.
Tại xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Bằng việc áp dụng công nghệ cao trong sản xuất.
Đã giúp công ty nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và hàng tháng có thể cung cấp cho thị trường.
Hàng chục tấn sản phẩm.
Công ty tôi thì sản xuất, xây dựng và sản xuất.
Từ 2013 theo công nghệ của Hàn Quốc.
Với sản phẩm này chúng tôi sẽ đưa ra thị trường.
Mỗi tháng là 30 tấn, 40 tấn.
Với công nhân bên tôi thì có 9 đến 10 công nhân.
Mỗi tháng thu nhập của công nhân là chỉ.
Triệu đồng một tháng.
Toàn bộ quy trình sản xuất được áp dụng.
Theo công nghệ của Hàn Quốc.
Với quy trình bắt đầu từ khâu trộn nguyên liệu.
Sau đó đóng hộp, hấp, ươm giống.
Đem trồng đến thu hoạch và đóng gói xuất ra thị trường.
Tất cả quy trình này đều được sản xuất khép kín.
Đảm bảo các tiêu chuẩn về kỹ thuật và an toàn thực phẩm.
So với cách trồng nấm truyền thống thì tôi thấy.
Cái cách này là hơn vì nó rất chi sạch sẽ.
Bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng rất là sạch sẽ.
Còn cái nấm công nghệ cũ của địa phương tôi.
Thì tôi thấy nó là làm không đảm.

Nấm kia thì là thấy mùi rất chi là mùi.
Nhưng mà ở đây là về cái môi trường sạch sẽ, không có cái gì cả.
Nên là chúng tôi đi làm đảm bảo là thấy an toàn cho cả người làm.
Mà người ăn cũng không có gì là phải sợ cả.
Với những kết quả đạt được, mô hình ứng dụng khoa học công nghệ sản xuất.
Chế biến và tiêu thụ nấm của công ty cổ phần KMS.
Đã mở ra hướng phát triển mới cho nhiều hộ gia đình thoát nghèo.
Ở huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế.
Tấn công bằng dao và xe tải tại Anh, ít nhất 7 người thiệt mạng.
Cử tri Campuchia bắt đầu bỏ phiếu bầu hội đồng xã phường.
Truyền thông Anh đưa tin một vụ việc nghiêm trọng xảy ra vào tối qua.
Khi một chiếc xe tải lao lên vỉa hè và đâm vào nhiều người đi bộ trên cầu London.
Khiến ít nhất 7 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Cảnh sát Anh cho biết chiếc xe đã lao lên vỉa hè trên cầu London vào tối hôm qua và hiện đang.
Giải quyết một số sự cố nghiêm trọng tại đây. Phóng viên kênh BBC tại hiện trường cho biết có.
Năm người ngồi trên chiếc xe tải chạy với tốc độ khoảng 80 km một giờ và cố tình đâm vào một nhóm người đi bộ khoảng 6 người.
Truyền thông Anh đưa tin có đến 7 người được cho là đã thiệt mạng trong vụ việc này.
Trong khi đó, một vụ tấn công khác bằng dao xảy ra gần cầu London khi hai người đàn ông chém hai người khác bị thương tại một nhà hàng và quán bar ở khu chợ Borough.
Vụ việc thứ ba là một vụ nổ súng xảy ra tại khu vực Vauxhall, nơi đặt trụ sở cơ quan tình báo nước ngoài Anh MI6.
Cách cầu London khoảng 3 km về phía tây nam. Hiện chưa có thông tin chi tiết về các vụ việc này, song cảnh sát Anh xác nhận vụ đâm xe tải.
Trên cầu London và vụ tấn công bằng dao tại chợ Borough là một hành động khủng bố.
Trong khi vụ nổ súng ở Warsaw không liên quan. Thủ tướng Anh Theresa May đã nhận được thông tin về vụ việc.
Bà sẽ chủ trì cuộc họp khẩn của Ủy ban An ninh trong sáng nay.
Bộ Ngoại giao Mỹ cùng ngày thông báo đang theo dõi sát sao những diễn biến tại Anh, đồng thời cảnh báo công dân Mỹ tại nước này cần cảnh giác.
Tại cuộc gặp bên lề đối thoại Shangri-La lần thứ 16 được tổ chức tại Singapore, các quan chức Trung Quốc và Nga đã đề cao.
Quan hệ hợp tác quân sự giữa hai nước.
Trong cuộc gặp với Thứ trưởng Quốc phòng Nga Alexander Fomin, Phó Giám đốc Viện Khoa học Quân sự thuộc Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Trung tướng Hà Lôi cho rằng mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai bên đang ở mức cao nhất từ trước tới nay.
Lãnh đạo hai nước luôn dành sự quan tâm tới hợp tác quân sự song phương, đề ra một nền tảng chính trị vững chắc cho sự phát triển quan hệ quân sự giữa hai nước.
Trong những năm gần đây, quân đội hai bên đã phối hợp.
Và thúc đẩy trao đổi hợp tác thực chất đạt được nhiều thành tiệu mới.
Thứ trưởng Quốc phòng Nga nhận định rằng sự phát triển vững vàng của quan hệ quân sự song phương.
Bắt nguồn từ các chính sách đối ngoại độc lập mà hai nước theo đuổi.
Cũng như quan điểm được cả hai bên chia sẻ về thế giới đa cực bên cạnh những vấn đề quan trọng khác.
Từ 7 giờ sáng nay, cử tri Campuchia bắt đầu đi bỏ phiếu để bầu ra 11.572 ủy viên tại các xã, phường trong toàn quốc.
Đây là cuộc bầu cử xã phường nhiệm kỳ 4 ở Campuchia kể từ cuộc bầu cử lần thứ nhất được tiến hành vào năm 2012. Tham gia cuộc tranh cử lần này có 12 đảng trong tổng số hơn 60 đảng ở.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đảm trật tự, an ninh tại các điểm bỏ phiếu. Ngoài ra, có gần 75.000 quan sát viên theo dõi giám sát cuộc bầu cử lần này.
Trong đó có khoảng 100 quan sát viên quốc tế đến từ các nước và tổ chức quốc tế như Mỹ, Nhật Bản và EU.
Kết quả cuối cùng của cuộc bầu cử xã phường sẽ được công bố chính thức trong vòng một tháng.
Còn tại khu vực Trung Đông, Tổng thống Syria Bashar al-Assad hôm qua bày tỏ lạc quan về diễn biến tình hình trong nước hiện nay được cải thiện.
Đồng thời, cáo buộc phương Tây và một số nước khu vực tiếp tục hậu thuẫn cho các nhóm khủng bố bên trong Syri.
Trong cuộc trả lời phỏng vấn truyền hình Ấn Độ, Tổng thống Assad cho biết mặc dù phương Tây và một số nước trong khu vực.
Vẫn tiếp tục hậu thuẫn các nhóm khủng bố, song tình hình trên các mặt trận ở Syri đã được cải thiện rõ rệt.
Ông Assad cho rằng các nhóm khủng bố đã chịu nhiều tổn thất, các vùng lãnh thổ do chúng kiểm soát đang bị thu hẹp.
Tuy nhiên, ông đã chỉ trích phương Tây và các nước trong khu vực vẫn hậu thuẫn cho khủng bố.
Trong những tháng qua, lực lượng quân đội Syri và các đồng minh đã giành được nhiều chiến thắng quan trọng.
Đáng chú ý là việc giải phóng hoàn toàn Aleppo.
Bên cạnh đó, ông Assad cũng đánh giá cao quan điểm độc lập của Ấn Độ.
Bất chấp sức ép từ các nước phương Tây, vẫn duy trì mối quan hệ đối tác với Syri.
Liên quan đến tình hình chính trị Brazil, cựu nghị sĩ nước này, ông Rocha Loures, một cố vấn thân cận của Tổng thống Michel Temer.
Đã bị bắt do tình nghi dính líu tới vụ bê bối tham nhũng làm rúng động chính trường.
Brazil. Trong một video được công bố hồi tháng 5, ông Loures được cho là đã ra khỏi một nhà hàng ở Sao Paulo với một vali đựng 154.000 đô la Mỹ.
Các công tố viên cáo buộc đây là khoản hối lộ từ các nhà lãnh đạo của một trong những tập đoàn chế biến thực phẩm lớn nhất thế giới JBS.
Trước đó, ông Laureth đã giao nộp cho cơ quan điều tra cuốn băng ghi âm chứng minh việc Tổng thống Temer đã thông đồng với doanh nhân này trả tiền.
Để bịt miệng nhân chứng trong vụ tham nhũng Petrobras.
Tuy nhiên, ông Temer khẳng định sẽ chứng minh sự trong sạch của mình trước tòa, qua đó tiếp tục cầm quyền tới hết nhiệm kỳ vào ngày.
truyền đến một thông tin kinh tế ngân hàng trung ương trung quốc vừa cho biết chính sách tiền tệ của nước này sẽ không thắt chặt nhưng cũng không thả lỏng nhằm bảo đảm ổn định thanh khoản

Ông Trần Vũ Lộ cho biết, sự phát triển của lĩnh vực tài chính cần phải phục vụ đông đảo người dân thay vì một nhóm người, đồng thời khuyến cáo các doanh nghiệp Trung Quốc không nên tập trung đầu.

Cũng theo nhà lãnh đạo này, sự phát triển của công nghệ tài chính đã và đang đặt ra yêu cầu.
Ngày một cao hơn đối với công tác xây dựng cơ sở hạ tầng tài chính, trong đó có hệ thống thanh toán.
Kiểm tra tín dụng và thống kê tài chính. Do đó, Trung Quốc cần phải đặc biệt chú trọng đến công tác này.
Trong thời gian tới, PBOC sẽ thiết lập các quy định liên quan nhằm tăng cường an ninh tài chính quốc gia.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào.